Ngày 15 tháng 3, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện và thu giữ một lô hàng gồm nhiều điện thoại di động hiệu iPhone.
Tại thời điểm kiểm tra lô hàng chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp cũng như không xác định được chủ của lô hàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, nắm tình hình địa bàn và các tuyến trọng điểm, tối ngày 14 tháng 3 tại ga Sài Gòn, địa chỉ số 1 Nguyễn Thông, phường 9, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý Thị trường tp Hcm phối hợp với đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm tiến hành khám theo thủ tục hành chính.
Đối với toa tàu 21452 của đoàn tàu se 4, qua đó phát hiện và thu giữ 529 chiếc điện thoại di động iPhone đã qua sử dụng thuộc danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
đội quản lý thị trường số ba thuộc cục quản lý thị trường tp hcm đã tạm giữ toàn bộ hàng hóa vi phạm nêu trên và phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật ước tính lô hàng giá trị hơn hai tỷ đồng
Tế Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật, ước tính lô hàng giá trị hơn 2 tỷ đồng.